Trong bối cảnh Thanh Hóa đẩy mạnh cơ hội xúc tiến đầu tư, cải thiện môi trường kinh doanh.
Một loạt dự án xây dựng công trình kết cấu hạ tầng xã hội đã và đang được triển khai trên toàn tỉnh.
Nhiều vấn đề nảy sinh, trong số đó không thể không nhắc tới giải phóng mặt bằng.
Những năm gần đây, trên địa bàn đã và đang triển khai nhiều dự án với tổng diện tích đất thu hồi lớn.
Số hộ dân bị ảnh hưởng nhiều, điển hình như tuyến đường nối sân bay Thọ Xuyên với huyện Tĩnh Gia.
Các công trình hạ tầng kỹ thuật tại khu kinh tế Nghi Sơn.
Tính đến thời điểm này, dự án đường vành đai phía Tây thành phố Thanh Hóa cũng đang chậm tiến độ.
Và phần lớn nguyên nhân đều bắt nguồn từ giải phóng mặt bằng.
Theo khảo sát tại địa bàn, đa số các hộ đã bàn giao đất và nhà cho đơn vị thi công.
Một số hộ mới chỉ bàn giao một phần do tiền đền bù chưa nhận được hết.
Nhưng khó khăn nhất vẫn là những hộ mà quyền sử dụng đất và sở hữu nhà có vướng mắc pháp lý.
Với bên thứ ba. Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đang chỉ đạo quyết liệt việc phối hợp giữa các bên có liên quan.
Để gấp rút tìm phương án khắc phục, hướng tới mục tiêu hoàn thành dự án trong tháng 8.
Từ đó hoàn thiện các hạng mục quy hoạch của thành phố Thanh Hóa đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.